Thì di sản văn hóa là nguồn tài nguyên cần khai thác phục vụ du lịch.
Bởi làm được điều đó, chúng ta mới có thể bảo tồn, gìn giữ và quảng bá di sản văn hóa vật thể Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Nhà cổ Tích Thiện Đường thuộc xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tích Thiện Đường được xây dựng cách đây hơn 200 năm bởi một nhà nho.
Nhà chính được xây theo lối kiến trúc ba gian hai trái.
Mái lợp ngói âm dương đúng kiểu kiến trúc quen thuộc của những ngôi nhà cổ có hàng trăm năm tuổi ở những làng quê xứ Quảng Đà.
Mà nay không còn mấy nhà giữ được vẹn nguyên như Tích Thiện Đường.
Ông Đỗ Hữu Minh năm nay đã 60 tuổi, ông là người thừa kế thứ năm của ngôi nhà này.
Sinh sống ở đây, ông Minh cùng gia đình mình luôn ý thức việc giữ gìn ngôi nhà cổ.
Bởi đây là di tích lịch sử và thường xuyên đón khách du lịch trong và ngoài nước.
Trong nhà có 36 cây cột to, hệ thống kèo đà được chạm trổ hoa văn họa tiết rất cầu kỳ.
Ba giờ tích thiện đường đó là ý là gì? Là khuyên á, các cụ khuyên con cháu sau này là những người con, những người cháu, những thế hệ mà sinh ra từ ngôi nhà này lúc nào cũng phải biết.
Điều thiện là trước tiên, phải nên giữ điều thiện để mà sống với thiên hạ. Phải làm, biết giữ điều thiện và biết làm điều thiện.
Đặc biệt, trên gian giữa có bức hoành phi với ba chữ Tích Thiện Đường.
Hai bên có hai câu đối: Thiên địa vô tư, tích thiện tự nhiên phùng thiện. Thánh hiền hữu giáo, tu thân khả dĩ lập thân.
Có nghĩa, người nào làm việc thiện sẽ gặt hái được điều thiện.
Con người muốn lập thân thì.
Phải tu thân.
Để giữ gìn một ngôi nhà cổ khá toàn vẹn như Tích Thiện Đường quả là một điều không hề dễ dàng gì.
Ấy vậy mà suốt hơn 200 năm, ngôi nhà này vẫn đứng vững và chứng kiến biết bao thăng trầm của cuộc sống, của lịch sử.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Văn Bài, sau khi theo dõi phóng sự vừa rồi thì ông có chia sẻ như thế nào về tình yêu và ý thức cũng như là trách nhiệm trong việc gìn giữ các giá trị của di sản văn hóa?
Của các di tích lịch sử của ông Đỗ Hữu Minh nói riêng và của người dân nói chung.
Định nghĩa của chúng tôi về di sản văn hóa trong luật ấy là sản phẩm vật chất và tinh thần do con người sáng tạo ra.
Có giá trị lịch sử văn hóa và khoa học được lưu truyền từ đời này qua đời khác.
Và ai làm ra cái đó chính là cộng đồng thôi.
Thời tiết khắc nghiệt, chiến tranh liên miên như thế mà nó còn đến tồn tại ngày nay, phải nói là công sức lớn nhất.
Của thuộc về cộng đồng, thuộc về nhân dân.
Mình là cái người có 37 năm hoạt động trong lĩnh vực di sản văn hóa nên tôi phải biểu lộ cái lòng kính yêu biết ơn họ, nhờ có họ mà di sản văn hóa còn đến ngày hôm nay.
Và cũng chính từ cái lòng biết ơn ấy, cho nên là khi tôi xây dựng luật, tôi làm cái gì, các dự án bảo tồn này là tôi cũng rất là tôn trọng cái ý kiến cộng đồng.
Tôi muốn lắng nghe ý kiến của họ và tu bổ nhưng cũng luôn.
Tìm cách đáp ứng được tốt nhất cái nhu cầu mà họ đặt ra.
Vâng, vậy theo ông thì chúng ta cần phải nâng cao và thúc đẩy hơn nữa công tác giáo dục di sản cho cộng đồng để giúp cho họ có thể nâng cao nhận thức được về giá trị cũng như là cách để bảo tồn và quảng bá giá trị của di sản.
Tôi nghĩ là trong tất cả các cái lĩnh vực hoạt động bảo tồn di sản văn hóa thì cái yêu cầu đầu tiên ấy là.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng, ta nâng cao hai mặt, nâng cao cái ý thức về di sản và nâng cao ý thức pháp luật, tức là thực hiện nghiêm chỉnh cái pháp luật ấy trong việc bảo tồn và phát huy di sản văn hóa.
Chúng tôi quan niệm cộng đồng ở đây với khái niệm rộng hơn.
Cộng đồng ở đây nó là trước hết là những người làm chính sách, tức là những người quản lý nhà nước.
Bởi vì bản thân họ sẽ tạo ra những cái hành lang pháp luật.
Cho người dân người ta tham gia.
UNESCO người ta khuyến khích cái xu thế bảo tồn di sản văn hóa hiện nay là bảo tồn di sản văn hóa sống động ngay trong cộng đồng, do cộng đồng và vì cộng đồng.
Theo cái nghĩa là mang lại lợi ích cho cộng đồng, không chỉ về mặt tinh thần mà cả về mặt vật chất.
Thế thì phải làm cho người dân hiểu rõ giá trị của nó và người ta và hiểu rõ là bảo vệ nó thì sẽ mang lại cho họ được những lợi ích gì để họ tự giác họ tham gia.
Phải thay đổi nhận thức của các nhà khoa học, vì họ chính là có trách nhiệm hướng dẫn cộng đồng. Giáo dục di sản để thay đổi nhận thức của những doanh nghiệp, những doanh nghiệp làm kinh tế.
Thí dụ như là những doanh nghiệp bất động sản thường là quan tâm nhiều hơn đến mật độ xây dựng, đúng không? Khai thác tối đa, chứ ít quan tâm đến cảnh quan thiên nhiên và di sản văn hóa.
Rồi các doanh nghiệp làm du lịch, người ta hay nhấn mạnh đến hiện nay trong xu thế.
Là phải xây dựng được cái văn hóa du lịch, tức là thái độ ứng xử của doanh nghiệp với di sản văn hóa, với môi trường thiên nhiên.
Thì tôi nghĩ là nên nhìn cái khía cạnh giáo dục di sản cho cộng đồng ở bốn cái bộ phận cấu thành như thế.
Có một thực tế là dù Việt Nam sở hữu một khối lượng di sản văn hóa vật thể và phi vật thể hết sức đồ sộ, tuy nhiên là chúng ta vẫn chưa phát huy hết được tiềm năng của di sản.
Theo ông thì nguyên nhân là do đâu?
Nguyên nhân thì có rất nhiều, nhưng mà cái nguyên nhân đầu tiên chúng ta bàn với nhau là phải giáo dục di sản cho cộng đồng đấy.
Là những người, kể cả những người làm di sản và những người làm kinh tế có liên quan đến di sản cũng chưa hiểu hết cái giá trị của di sản.
Tôi nghĩ là vì mình chưa nhận thức rất rõ cho nên mình chưa quý trọng thực sự mà lại nặng về khai thác có lợi cho cái mục tiêu trước mắt thôi.
Mà quên mất cái tính chất nhân văn rất sâu sắc được kết tinh hàm chứa trong di sản văn hóa thì nó là một nguy cơ cho xã hội.
Những năm gần đây thì chúng ta vẫn đang khá loay hoay trong việc là liệu chúng ta nên duy trì nguyên trạng cho các di tích và bảo tồn nguyên trạng các di sản.
Hay là chúng ta có được cái sự phát triển dịch vụ đi kèm để phát triển du lịch.
Không biết là Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Văn Bài thì có chia sẻ như thế nào về những giải pháp để tháo gỡ cái khó khăn?
Du lịch là phương tiện để xã hội hóa di sản văn hóa, vì người ta đưa công chúng đến di sản văn hóa.
Du lịch người ta đưa người đến thăm các điểm di tích thì cũng là tạo ra công ăn việc làm cho người dân địa phương.
Tôi muốn nhấn mạnh ấy, toàn xã hội chúng ta và các nhà phát triển kinh tế phải hiểu di sản văn hóa là không chỉ là tài sản tinh thần.
Văn hóa, di sản văn hóa là tài sản vật chất rất to lớn mà ông cha chúng ta đã cho chúng ta kế thừa như ngày nay.
Vậy thì hãy nhìn nhận lẫn nhau, hiểu lẫn nhau và hiểu là chúng ta có sự tương tác, tác động qua lại lẫn nhau để chung tay với nhau để chúng ta giữ gìn cái đó.
Ví dụ khi chúng tôi duyệt các cái dự án tu.

Nghĩ đến cái phần là làm sao để mà tăng thêm sức hút cho du lịch.
Thế thì du lịch cũng phải nhận thức được cái giá trị ấy để làm sao biến được cái giá trị di sản thành đặc sản văn hóa, làm gia tăng giá trị du lịch của mình.
Cái cuối cùng ấy là phải có được một cái sự liên kết giữa các nhà quản lý, các nhà khoa học, cộng đồng và những người làm du lịch để duy trì được cái giá trị văn hóa và biết lồng cái giá trị văn hóa ấy vào các sản phẩm của mình để tạo ra được môi trường văn hóa lành mạnh, hấp dẫn để cuốn hút khách du lịch.
Công tác quản lý nhà nước đối với lĩnh vực di sản những năm gần đây thì đã.
Có sự hoàn thiện hơn với việc là chúng ta đã có luật di sản và những nghị định quy định.
Vậy thì việc mà chúng ta có được những cái chính sách đó sẽ thúc đẩy như thế nào trong việc quảng bá các di tích và di sản văn hóa của Việt Nam, đặc biệt là trong bối cảnh hội nhập?
Năm 2001 đã ra được cái lần đầu tiên ra được cái luật di sản văn hóa. Thì tôi phải nói là đấy là thành tựu, một trong thành tựu đáng tự hào của ngành di sản.
Bởi vì chúng ta đã lần đầu tiên đã tạo ra được một hành lang.
Pháp lý tiếp cận được với quốc tế.
Tại sao tôi lại nói là tạo được một hành lang pháp lý tiếp cận với quốc tế?
Là bởi vì trong cái luật ấy, lần đầu tiên Việt Nam đưa di sản văn hóa phi vật thể trở thành đối tượng điều chỉnh của luật, cũng giống như là di sản văn hóa vật thể, di tích rồi danh lam thắng cảnh.
Và phải nói là lúc đó thời điểm Việt Nam.
Ra đời cái luật đấy chỉ có 10, khoảng gần 10 nước trên thế giới là có cái luật mà đặt di sản văn hóa phi vật thể thành đối tượng điều chỉnh của luật của quốc gia của họ thôi.
Như thế là chúng ta cũng có thể coi là những nước đi tiên phong.
Cái thứ hai ấy, là trong cái luật ấy cũng lần đầu tiên có đột phá về tư duy, đổi mới tư duy là đặt sở hữu.
Tư nhân về di sản văn hóa cũng được bảo hộ bởi luật di sản văn hóa.
Cho phép xây dựng bảo tàng tư nhân ấy, nó sẽ là một cái phễu lọc rất quan trọng, ngăn chặn cái hiện tượng chảy máu cổ vật ra nước ngoài.
Chúng ta tạo ra hành lang pháp lý để cho người dân biết cái việc có thể làm, cái việc không được làm để người ta tuân thủ.
Và cuối cùng ấy là vinh danh những người có công trong cái lĩnh vực bảo tồn di sản văn hóa.
Nói về luật pháp thì tôi phải nói.
Thêm một điểm nữa, sau khi có cái danh hiệu là di tích quốc gia đặc biệt, di sản thế giới.
Thì lập tức là trong cái luật xây dựng, luật kế hoạch đầu tư công, luật bảo vệ môi trường.
Là đều đặt ra cái yêu cầu các dự án ấy là đều phải có Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng, Bộ Quy hoạch, Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Tài nguyên Môi trường duyệt.
Như thế nó gây ra sự chồng chéo.
Bên cạnh Bộ Văn hóa lại có Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia là đơn vị cho Thủ tướng, tư vấn cho Thủ tướng.
Mà cái Hội đồng Di sản Văn hóa ấy đã được đưa vào quy định ở điều luật di sản văn hóa rồi.
Người ta thẩm định mà 27 người là các tiến sĩ, giáo sư ở các ngành có liên quan.
Thế thì lại phải qua cái khâu duyệt về dự án tu bổ thì Bộ Xây dựng không có chuyên gia làm cái đấy mà duyệt thẩm định rất.

Luật di sản nó được tương thích với các luật khác, cũng như các luật khác cũng phải tương thích với luật di sản.
Để chúng ta có cái mục tiêu lớn nhất là bảo vệ di sản văn hóa, tài sản văn hóa quý giá nhất của cha ông ta, cả về vật chất và tinh thần.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Văn Bài đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây